Tổ chức xúc tiến du lịch các thành phố châu Á Thái Bình Dương vừa tổ chức cuộc họp tại Việt Nam dành cho các thành phố thành viên và các thành phố du lịch.
Tại thành phố Đà Lạt, tổ chức xúc tiến du lịch các thành phố châu Á Thái Bình Dương đã tiến hành khảo sát các địa điểm, dịch vụ, hạ tầng phục vụ du lịch, các thế mạnh của du lịch Đà Lạt.
Tổ chức xúc tiến du lịch các thành phố châu Á Thái Bình Dương TPO đã tiến hành khảo sát các địa điểm, hạ tầng phục vụ du lịch, các thế mạnh của du lịch Đà Lạt và đánh giá thành phố Đà Lạt có nhiều tiềm năng về du lịch chất lượng cao, du lịch sinh thái.
Tuy nhiên, địa phương cần phải xúc tiến hơn nữa vấn đề quảng bá, truyền thông để đông đảo du khách quốc tế biết đến Đà Lạt.
Theo lãnh đạo thành phố Đà Lạt cho biết, sau khi hội đủ điều kiện trở thành thành viên của TPO, thành phố Đà Lạt có thể kết nối với các thành phố thành viên.
Để cùng nhau hỗ trợ phát triển du lịch. Với một tổ chức xúc tiến du lịch phát triển khi đến với Đà Lạt, Lâm Đồng sẽ mở ra nhiều kỳ vọng mới trong sự kết nối, phát triển du lịch giữa hai bên và các thành viên trong khu vực.